Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp liên tiếp xảy ra mất trộm các loại xe máy.
Đối tượng nhắm đến chủ yếu là những người dân để xe ở ven đường để đi làm nương, dẫy và vô tình tạo điều kiện cho đối tượng trộm cắp tài sản dễ dàng ra tay.
Trước tình hình trên, lực lượng công an Đồng Tháp đã nhanh chóng điều tra bắt giữ các đối tượng gây án.
Cuối tháng 7 năm 2023, Công an xã Tân Hòa, huyện Lai Vung tiếp nhận tin báo của ông Lê Phước Nữa.
Trú tại xã Tân Thành về việc bị mất trộm một xe máy khi ông đang đậu xe ven đường.
Lực lượng công an đã khẩn trương đến hiện trường, kịp thời chốt chặn, bắt giữ hai đối tượng gồm Đỗ Văn Thành và Mai Văn Khánh.
Cùng chú tại xã Vĩnh Thới, huyện Lai Vung về hành vi trộm xe máy.
Qua đấu tranh, đối tượng Mai Văn Khánh khai nhận trước đó đã thực hiện chót lọt hai vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Lai Vung.
Tiếp đó vào ngày 6 tháng 8, ông Lê Quốc Nam, chú tại xã Long Hậu cũng bị hai đối tượng lạ mặt trộm chiếc xe máy rồi bỏ chạy.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an xã Long Hậu đã tổ chức lực lượng chốt chặn, kịp thời bắt giữ. Khoảng 15 phút sau là tới hiện.

Qua các vụ việc cho thấy, thủ đoạn của các đối tượng trộm.
Cắp xe máy là thường xuyên chạy xe trên các tuyến đường để thăm dò tình hình.
Tìm sơ hở của người dân để thực hiện hành vi trộm cắp.
Chọn khu vực vắng người, nhắm vào những loại tài sản để ra tay và tiêu thụ.